Tại Hà Nội, Thường trực Chính phủ đã họp về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc điều hành cuộc họp.
Phát biểu trong cuộc họp, Thủ tướng khẳng định rằng cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Bắt đầu bước sang một giai đoạn mới, nhưng Việt Nam đủ năng lực, đủ nguồn lực.
Tinh thần cũng như kinh nghiệm để kiểm soát dịch bệnh.
Bởi sức khỏe của người dân vẫn là quan trọng nhất.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ chính phủ sẽ không bị động bất ngờ.
Trên mặt trận bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Người dân không chỉ nâng cao kiến thức y tế mà cần phải nâng cao ý thức.
Bảo vệ chính bản thân, gia đình, bảo vệ cộng đồng, phải chuẩn bị mọi điều kiện kịp thời.
Kể cả con người, phương tiện, cơ sở vật chất, đặc biệt tăng cường năng lực y tế.
Của cả trung ương và địa phương.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần phải hiểu rõ, hiểu đúng, hành động đúng.
Bình tĩnh nhưng không được lơ là, chủ quan, không để dịch bệnh lây lan.
Thiếu kiểm soát, không để đội ngũ phòng chống bệnh, đội ngũ quản lý cách ly.
Hay người dân tại khu vực cách ly bị khó khăn, bị thiếu thốn hay có tâm lý hoang mang, mệt mỏi.

Đúng mức là nhiệm vụ ưu tiên số 1 hiện nay, phản ứng nhanh và hiệu quả là phương châm hành động.
Trước hết, cần phải truy tìm và cách ly tất cả khách du lịch trong chuyến bay VN 0054.
Đủ 14 ngày, Thủ tướng thẳng thắn cam kết với người dân và toàn xã hội.
Đó là công bố thông tin liên quan đến Covid-19 minh bạch, kịp thời.
Truy tìm nguồn gốc một cách nhanh nhất, những người tiếp xúc phải được cách ly đầy đủ.
Thủ tướng cũng đề nghị làm tốt hơn nữa thông tin đến người dân.
Tránh tình trạng đổ xô đi mua hàng tích chữ như một số trường hợp vừa qua.
Chính phủ đề nghị mỗi người dân, gia đình, tổ chức và doanh nghiệp tiếp nhận hợp lý.
Có sàng lọc đối với các thông tin về dịch COVID-19, cần phải hết sức bình tĩnh. Vaccine có sẵn của người Việt Nam là tinh thần vượt khó, tinh thần đoàn kết.
Thủ tướng đề nghị Ban chỉ đạo, Bộ Y tế, các bộ ngành địa phương, các bệnh viện.
Các trung tâm y tế, các tổ chức doanh nghiệp, từng hộ gia đình lập hoặc cập nhật phương án kịch bản đã có để luôn sẵn sàng hành động.
Ban chỉ đạo phải thường xuyên báo cáo Thủ tướng những quyết định quan trọng.
Những vấn đề lớn để xem xét cân nhắc mọi phương diện. Các cơ quan thông tin truyền thông.
Thông tin có trách nhiệm để ổn định xã hội.
Trước mắt cần hạn chế họp hành, tụ tập đông người, không tổ chức các cuộc họp không cần thiết.
Tăng cường sử dụng công nghệ thông tin, áp dụng mạnh mẽ công nghệ trong họp, chỉ đạo điều hành, học tập, khai báo điện tử, học dạy trực tuyến.
Thủ tướng đồng ý việc tạm dừng đơn phương miễn thị thực đối với 8 nước châu Âu gồm Đan Mạch, Na Uy, Phần Lan, Thụy Điển, Anh, Đức, Pháp, Tây Ban Nha.
Các bộ ngành địa phương tạm thời không cử cán bộ đi học tập, công tác nước ngoài, trừ trường hợp đặc biệt được sự cho phép của Thủ tướng Chính phủ.